Sáng nay các đoàn đại biểu Quốc hội, Thượng viện, Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Đã tới viếng lễ tang của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải tại Đại sứ quán Việt Nam ở Campuchia.
Dẫn đầu ba đoàn đại biểu, Phó Chủ tịch thứ hai Quốc hội Campuchia Nguon Nhen.
Phó Chủ tịch thứ hai Thượng viện Campuchia Tep Ngon và Phó Thủ tướng Campuchia Jim Charlie.
Đã ghi sổ tang bày tỏ vô cùng thương tiếc đối với sự ra đi của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Nhà lãnh đạo đã góp công tăng cường sự hợp tác giữa hai nước.
Đồng thời gửi lời chia buồn sâu sắc tới Đảng, Chính phủ, nhân dân Việt Nam.
Và thành viên gia đình nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Trước đó, ngày 20 tháng 3, Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Campuchia tổ chức trọng thể.
Lễ viếng nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải và mở sổ tang đón các đoàn tới viếng.